Liên quan đến đường dây lừa đảo xin việc chạy dự án chiếm đoạt gần 100 tỷ đồng.
Do đối tượng là Hoa Hữu Long cầm đầu.
Vào ngày hôm nay, Công an thành phố Hà Nội cho biết đã khởi tố bị can, bắt tạm giam thêm hai đối tượng.
Gồm Phạm Thế Hùng và Lê Trí Thành cùng chú tại thành phố Hà Nội về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tại cơ quan điều tra, bị can Phạm Thế Hùng khai báo vào khoảng tháng 9 năm 2016.
Có quen biết với Mạc Phúc Hải, trú tại quận Ba Đình, Hà Nội.
Là bị can trong vụ án này đã bị bắt giữ vào ngày 14 tháng 4 năm 2018.
Hải giới thiệu với Hùng hiện Bộ Quốc phòng đang chuẩn bị thành lập Tập đoàn Đông Dương.
Và có nhu cầu tuyển nhân sự.
Theo Mạc Phúc Hải hướng dẫn, Hùng đã nộp hồ sơ cùng với số tiền 10 tỷ đồng.
Của 120 người cho Hoa Hữu Long, trú tại quận Bắc Tử Liêm, Hà Nội.
Là đối tượng chủ mưu giả danh thiếu tướng quân đội cùng với vợ là Cao Thị Kim Loan đã bị bắt giữ.
Cũng với thủ đoạn trên, Lê Trí Thành đã nộp hồ sơ cùng số tiền là

Của 9 cá nhân cho vợ chồng Hoa Hữu Long.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin, với thủ đoạn lừa đảo nêu trên.
Trong khoảng thời gian từ tháng 4 năm 2018 cho đến nay, Công an thành phố Hà Nội.
Đã khởi tố bắt giam tổng số 11 bị can, gồm vợ chồng Hoa Hữu Long, Cao Thị Kim Loan.
Và 9 đồng phạm. Số nạn nhân đã bị lừa khoảng gần 1.000 người.
Và số tiền các bị hại đã nộp là gần 100 tỷ đồng.
thời gian qua trên địa bàn thành phố thái lan
Thành phố Thanh Hóa, tình hình tội phạm băng nhóm có nhiều tiềm ẩn phức tạp.
Trong đó nổi lên là băng nhóm do Nguyễn Anh Tuấn tức Tuấn Thần Đèn.
Sinh năm 1974 ở số 173 Lê Hoàn, thành phố Thanh Hóa, cầm đầu.
Đã thu nạp hàng chục đối tượng hình sự cộng cán có nhiều tiền án tiền sự.
Hoạt động manh động, côn đồ, liều lĩnh và có nhiều thủ đoạn đối phó với các cơ quan chức năng.
Quá trình điều tra tiến hành thu thập tài liệu chứng cứ vào ngày 23 tháng 3.
Công an thành phố Thanh Hóa đã bắt giữ Nguyễn Anh Tuấn và Nguyễn Ngọc Tuyên.
Tức Tuyên Mo, chú tại phường Phú Sơn, thành phố Thanh Hóa.
Và đây là hai đối tượng đã trực tiếp chỉ đạo đàn em gây ra vụ việc hàng chục đối tượng.
Sử dụng súng bắn nhau trên đường phố vào đêm ngày 18 tháng 3.
Tại khu vực cầu Đông Hương, Đại lộ Lê Lợi, thuộc phường Đông Hương, thành phố Thanh Hóa.
Và đồng thời tiến hành khám xét nơi ở của năm đối tượng tham gia gây án.
Hiện công an thành phố Thanh Hóa đang tiếp tục truy bắt và kêu gọi các đối tượng tham gia gây án.
Đã bỏ trốn ra đầu thú để được hưởng chính sách khoan hồng của pháp luật.
Vào ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Vi Tú Xác sinh năm 1976, trú tại thôn Bản Luôn, xã Trường Châu, huyện Phượng Sơn.
Tỉnh Quảng Tây Trung Quốc về hành vi trộm cắp tài sản.
Công an thành phố Lạng Sơn xác định vào ngày 15 tháng 3 năm 2019.
Vi Tú Xác đã nhập cảnh trái phép vào Việt Nam nhằm mục đích thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Đối tượng mang theo nhiều công cụ phá khóa tự chế có thể mở được rất nhiều loại khóa cửa.
Sau đó lợi dụng đêm khuya vắng, sự sơ hở của người dân để trộm cắp tài sản.
Đối tượng đã đột nhập vào nhà một nhà dân, trộm cắp được hai chiếc áo khoác trị giá hơn 2 triệu đồng.
Và số tiền mặt trên 1 triệu đồng.
Sau đó đối tượng đã bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Một vụ cháy đã xảy ra vào khoảng 11 giờ trưa ngày hôm nay tại quán bia club.
Một nhà hàng trên đường Bình Minh, thị xã Cửa Lò, tỉnh Nghệ An.
Và đây là vụ cháy quán bar thứ hai trong tháng 3 tại Nghệ An.
Và trước đó hỏa hoạn cũng đã thiêu rụi một tòa nhà của tổ hợp khách sạn ba nhà hàng Avanta ở thành phố Vinh.
Vào thời gian trên, người dân địa phương thấy khói bốc lên.
Quán bar này nên đã lập tức hô hoán chữa cháy, đồng thời đã điện báo cho cơ quan chức năng.
Tuy nhiên, thời điểm này quán bar đang được tháo rỡ, đồ đạc ngổn ngang và có nhiều vật liệu dễ bén lửa.
Cho nên ngọn lửa đã nhanh chóng bốc lên dữ dội.
Nhận được thông tin, hai xe cứu hỏa cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đã có mặt để dập tắt ngọn lửa.
Chỉ trong khoảng 30 phút ngọn lửa đã được khống chế, tuy nhiên toàn bộ đồ đạc bên trong đã bị thiêu rụi.
Vào sáng ngày hôm nay, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội đã ký quyết định phê chuẩn.
Quyết định thay đổi quyết định khởi tố bị can của cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội.
Từ tội dâm ô người dưới 16 tuổi chuyển sang thành tội danh hiếp dâm người dưới 16 tuổi.
Đối với bị can Nguyễn Trọng Trình sinh năm 1988, trú tại thôn Lưu Xá, xã Hòa Chính, huyện Chương Mỹ, Hà Nội.
Đồng thời, Viện Kiểm sát yêu cầu cơ quan cảnh sát điều tra Công an tp Hà Nội.
Tiến hành điều tra theo quy định của Bộ luật Tố tụng hình sự.
Trước đó, thực hiện công văn của Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội về việc yêu cầu thay đổi quyết định khởi tố vụ án.
Quyết định khởi tố bị can đối với Nguyễn Trọng Trình từ tội dâm ô người dưới 16 tuổi.
Sang tội danh hiếp dâm người dưới 16 tuổi.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội đã ra quyết định thay đổi quyết định khởi tố bị can số.
9 ngày 22 tháng 3 năm 2019 đối với bị can Nguyễn Trọng Trình từ tội dâm ô người dưới 16 tuổi.
Sang tội danh hiếp dâm người dưới 16 tuổi.
Đồng thời, cơ quan cảnh sát điều tra đề nghị Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội phê chuẩn quyết định này.
Theo điều tra ban đầu, vào ngày 24 tháng 2, Công an huyện Chương Mỹ tiếp nhận tin báo của gia đình bé gái.
Sinh năm 2009, trú tại huyện Chương Mỹ, về việc vào trưa cùng ngày, cháu bé trên đường đi học về.
Đã bị một đối tượng nam giới điều khiển xe máy đón đi và xâm hại tình dục.
Qua điều tra, cơ quan công an xác định và triệu tập nghi can Nguyễn Trọng Trình.
Đến làm việc. Bước đầu đối tượng Trình đã khai nhận hành vi phạm tội.
Cơ quan điều tra đã trưng cầu giám định để xác định tổn thương đối với nạn nhân.
Kết quả sơ bộ cho thấy cháu bé bị gãy một chiếc răng, gãy đầu dưới xương quay phải.
Bị một số vết tụ máu, xây sát da nông ở vùng mặt, cổ ngực và bị tổn thương bộ phận sinh dục.
Liên tiếp các vụ mua bán tàng trữ trái phép các chất ma túy đã được lực lượng chức năng.
Tại thành phố Đà Nẵng và tỉnh Thái Nguyên phát hiện bắt giữ với số lượng lớn.
Vào chiều ngày 23 tháng 3 tại tổ 9 phường Vĩnh Trung, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Lực lượng phòng chống ma túy và tội phạm bộ đội biên phòng thành phố phối hợp với phòng cảnh sát ma túy.
Công an thành phố Đà Nẵng bắt quả tang đối tượng Phan Văn Khánh Thọ, 49 tuổi.
Trú tại phường Hòa Hiệp Nam, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng, đang có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ gồm 300 g ma túy tổng hợp dạng đá, 20 triệu đồng và một số dụng cụ dùng để sử dụng ma túy.
Bước đầu Thọ khai nhận mua số ma túy trên từ một đối tượng không rõ lai lịch trên địa bàn.
Về phân chia và bán lại cho các con nghiện để kiếm lời cũng như để sử dụng.
Tại tỉnh Thái Nguyên, khi đang làm nhiệm vụ tại khu vực tổ 29 phường Phú Xá, thành phố Thái Nguyên.
Tổ công tác của phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh đã phát hiện bắt quả tang Phù Huy Sở.
Sinh năm 1965, trú tại tổ 3, phường Trung Thành, thành phố Thái Nguyên, đang mua bán trái phép 214,79 gram ma túy đá.
Khám xét nơi ở của đối tượng, lực lượng công an thu giữ thêm 0,77 gam ma túy đá. Tổng số ma túy bị thu giữ là 215,56 gam.
Vào ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Thuận đã đưa ra xét xử phúc thẩm 13 bị cáo về tội gây rối trật tự công cộng.
Trước trụ sở UBND tỉnh Bình Thuận vào ngày mười tháng 6 năm 2018.
Hội đồng xét xử phúc thẩm đã tuyên phạt y án sơ thẩm đối với 13 bị cáo.
Hội đồng xét xử phúc thẩm nhận định là hành vi gây dối trật tự công cộng của các bị cáo đã trực tiếp xâm phạm đến an toàn công cộng.
Các quy tắc sinh hoạt nơi công cộng, gây mất an ninh trật tự tại địa phương, gây hoang mang trong quần chúng nhân dân.
Gây ách tắc giao thông, cản trở hoạt động của các lực lượng chức năng làm nhiệm vụ.
Tại phiên tòa sơ thẩm, hội đồng xét xử tuyên hình phạt thỏa đáng nhằm răn đe giáo dục các bị cáo.
Tại phiên tòa phúc thẩm, các bị cáo không đưa ra được các tình tiết giảm nhẹ nào khác so với phiên tòa sơ thẩm.
Do đó, hội đồng xét xử phúc thẩm không có căn cứ chấp nhận kháng cáo xin giảm án của các bị cáo.
Hội đồng xét xử phúc thẩm đã tuyên giữ nguyên mức án sơ thẩm đối với 13 bị cáo.
tại phiên tòa sơ thẩm hội đồng xét xử tuyên hình phạt thỏa đáng nhằm dăn đe giáo dục các bị cáo
Hoạt động chủ yếu của băng nhóm tội phạm do Tuấn Thần Đèn cầm đầu là cho vay lãi cao, tổ chức xiết nợ, đòi nợ, cưỡng đoạt tài sản.
Gây thương tích, hủy hoại tài sản, can dự vào các hoạt động kinh tế, gây tâm lý hoang mang, lo lắng trong quần chúng nhân dân.
Quá trình điều tra tiến hành thu thập tài liệu chứng cứ.
Vào ngày 23 tháng 3, Công an tỉnh Thanh Hóa đã bắt giữ Nguyễn Anh Tuấn và Nguyễn Ngọc Tuyên.
Tức Tuyên Mo, sinh năm 1987, trú tại trung cư Phú Sơn, phường Phú Sơn, thành phố Thanh Hóa.
Và đây là hai đối tượng trực tiếp chỉ đạo đàn em gây ra vụ việc.
Hàng chục đối tượng sử dụng súng bắn nhau trên đường phố vào đêm ngày 18 tháng 3.
Tại khu vực cầu Đông Hương, đại lộ Lê Lợi, thuộc phường Đông Hương, thành phố Thanh Hóa.
Đồng thời tiến hành khám xét nơi ở của 5 đối tượng tham gia gây án.
Hiện công an thành phố Thanh Hóa đang tiếp tục truy bắt và kêu gọi các đối tượng tham gia gây án đã bỏ trốn.
Ra đầu thú để được hưởng chính sách khoan hồng của pháp luật.
Với hành vi cướp tài sản, ba đối tượng gồm Phạm Tuấn Anh 32 tuổi, Lê Huỳnh Hiếu 23 tuổi.
Cùng chú tại thị trấn Dương Đông, huyện Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang và Phan Nhật Em, 25 tuổi.
Trú tại huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang đã bị công an huyện Phú Quốc bắt giữ.
Trước đó vào ngày 13 tháng 3, Tuấn Anh.
Cùng Hiếu và Nhật Em đến nhà anh Võ Văn Hiệp ở xã Cửa Dương, huyện Phú Quốc để đòi tiền nợ của công ty.
Khi đến nơi không tìm được anh Hiệp thì cả ba đã giật điện thoại của chị Thấm là vợ anh Hiệp.
Và uy hiếp để lấy chiếc xe mô tô nhãn hiệu SH của chị Thấm và mang về công ty.
Tuy nhiên trên đường về thì cả ba đối tượng cùng vật chứng đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Cơ quan chức năng tỉnh Quảng Ninh đã yêu cầu dừng hoạt động các trang thông tin của chùa Ba Vàng, thành phố Uông Bí.
Vì đã chưa hoàn thiện thủ tục pháp lý.
Đó là các trang thông tin điện tử chuabavang.com.vn, thầy thích trụ ct hải minh.com, phạm thị yến.com.
Các trang thông tin này chưa chấp hành quy định của pháp luật về đăng ký sử dụng tên miền quốc tế.
Và tổ chức hoạt động đối với trang thông tin điện tử.
Các trang thông tin này chỉ được phép hoạt động trở lại khi đã được cấp phép.
Và thông báo sử dụng theo quy định.
Cụ thể, trang thông tin chuabavang.com.vn hoạt động như một trang thông tin điện tử tổng hợp.
Thế nhưng chưa được cấp phép hoạt động theo quy định tại điểm A mục 2 điều 2 thông tư số.
92014 ngày mười chín tháng 8 năm 2014 của Bộ Thông tin và Truyền thông.
Quy định chi tiết về hoạt động quản lý, cung cấp, sử dụng thông tin trên trang thông tin điện tử và mạng xã hội.
Hai trang thông tin thầy thích trụ thái minh com.
Và trang phamthiyến.com đã sử dụng tên miền quốc tế nhưng chưa thực hiện thông báo sử dụng.
Đối với Bộ Thông tin và Truyền thông, theo quy định tại Điều 20 Thông tư 24.
Ngày 18 tháng 8 năm 2015 của Bộ Thông tin và Truyền thông.
Quy định về quản lý và sử dụng tài nguyên internet.
Tại buổi làm việc vào chiều ngày 23 tháng 3 với Sở Thông tin và Truyền thông.
Công an tỉnh Quảng Ninh, đại diện chùa Ba Vàng đã thừa nhận các lỗi vi phạm trên.
Do cơ quan chức năng nêu ra.
Trước đó, Ủy ban nhân dân thành phố Uông Bí cũng đã có công văn yêu cầu trụ trì chùa Ba Vàng.
Chấm dứt các hoạt động không có trong danh mục hoạt động tôn giáo năm hai nghìn hai mươi.
Mà nhà chùa đã đăng ký và được cơ quan nhà nước có thẩm quyền chấp thuận.
Cụ thể như nghi thức thỉnh vong, thỉnh oan gia trái chủ.
Các hoạt động giảng pháp do Phật tử Phạm Thị Yến có pháp danh là Tâm Chiếu Hoàn Quán.
Chủ nhiệm câu lạc bộ Cúc Vàng, Phật tử Chùa Ba Vàng thực hiện.
Bên cạnh đó, nhà chùa có biện pháp chấn chỉnh việc giảng pháp của tăng ni.
Phật tử Chùa Ba Vàng trên các phương tiện thông tin đại chúng do nhà chùa quản lý.
Theo đúng hiến trương Giáo hội Phật giáo Việt Nam, nội quy Ban Tăng sự Trung ương.
Giáo hội Phật giáo Việt Nam, các quy định của luật tín ngưỡng tôn giáo.
Và Nghị định số 162/2017 NDCP ngày 30 tháng 12 năm 2017 của Chính phủ.
Chính quyền thành phố Uông Bí cũng yêu cầu nhà chùa giáo dục tăng ni Phật tử.
Thực hiện nghiêm giáo lý của nhà Phật và quy định của pháp luật.
Thực hiện các biện pháp bảo đảm an ninh trật tự trong khuôn viên của chùa Ba Vàng.
Được giao quản lý, các cơ quan chức năng của tỉnh Quảng Ninh.
Đang tiếp tục xác minh làm rõ vấn đề mà báo chí đề cập.
Vào chiều ngày hôm nay, Bệnh viện Bạch Mai Hà Nội đã tổ chức gặp gỡ báo chí.
Về việc bác sĩ Nguyễn Hồng Phong thuộc khoa nhi đã phát ngôn tại chùa Ba Vàng.
Và tại đây, bác sĩ Nguyễn Hồng Phong đã xin lỗi ban giám đốc Bệnh viện Bạch Mai.
Đồng nghiệp và nhân dân vì những phát ngôn cá nhân đã làm ảnh hưởng đến ngành.
Những ngày qua, dư luận băn khoăn về việc cơ quan điều tra chấm dứt tạm giữ hình sự.
Trả tự do cho Bùi Văn Hời, sinh năm 1985, quê quán huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình.
Đối tượng tự thú đã giết chết con ruột là cháu Bùi Thị Uyển Nhi.
Sinh năm 2011 và thả xác xuống sông Hàn.
Về sự việc này, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng cho biết.
Sau khi tiếp nhận thông tin vào cuộc điều tra, cơ quan điều tra đã thu thập nhiều chứng cứ.
Khẳng định lời khai của Hời tự thú về việc giết chết con gái ruột của mình.
Là có cơ sở.
Mặc dù chưa tìm được thi thể cháu bé, nhưng cũng đã có nhiều căn cứ chứng minh hành vi phạm tội của đối tượng.
Qua nghiên cứu hồ sơ, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng đã báo cáo xin ý kiến.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm Bộ Công an.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm Bộ Công an đã có công văn trao đổi quan điểm về vụ án.
Với vụ 2, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an xác định đối tượng Hời có dấu hiệu của hành vi giết người.
Và nhận định việc ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố và tạm giam đối với Hời là cần thiết và có căn cứ.
Hết hạn điều tra, nếu vẫn chưa tìm thấy thi thể của nạn nhân.
Thì liên ngành tư pháp địa phương sẽ họp thống nhất quan điểm đánh giá chứng cứ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Sau đó, vụ thực hành quyền công tố kiểm sát điều tra án trật tự xã hội.
Thừa lệnh Viện trưởng Vụ 2, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Cũng đã hồi đáp nhận định việc khởi tố bị can và tạm giam để điều tra là có căn cứ và cần thiết.
Tuy nhiên, quan điểm của Viện Kiểm sát Nhân dân tp Đà Nẵng là sẽ không phê chuẩn việc khởi tố bị can.
Và tạm giam Bùi Văn Hời nếu không tìm được xác của cháu Nhi, thả tự do cho Hời khi hết thời hạn tạm giữ.
Đồng thời, ngày 7 tháng 3 vừa qua, cơ quan này đã ra quyết định hủy bỏ quyết định tạm giữ trước đó, trả tự do cho Hời.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Đà Nẵng yêu cầu tiếp tục truy tìm thi thể nạn nhân là cháu Nhi.
Lấy lời khai của các đối tượng có liên quan để làm rõ nội dung vụ án.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng đã tiến hành thực hiện các yêu cầu trên.
Nhưng chưa thu được kết quả vì các lý do khách quan.
Việc trả tự do cho Hời không có nghĩa là khẳng định đối tượng không phạm tội hoặc vụ án đã kết thúc.
Liên quan đến vụ một nữ hành khách bị nhà xe hành hung sau khi chụp ảnh xe đánh võng.
Để phản ảnh lên đường dây nóng xảy ra tại tỉnh Hà Tĩnh.
Vào chiều qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cẩm Xuyên đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Phan Văn Lĩnh và Phạm Thị Thu Hiền về tội cố ý gây thương tích.
Trước đó vào ngày 11 tháng 3 năm 2019, chị Võ Thị Hoài bắt xe buýt biển kiểm soát 38B.
Do Phan Văn Lĩnh điều khiển và vợ là Phạm Thị Thu Hiền làm phụ xe từ thành phố Hà Tĩnh về xóm 8 xã Cẩm Minh, huyện Cẩm Xuyên.
Do xe phóng nhanh vượt ẩu nên giữa chị Hoài và nhà xe có lời qua tính lại.
Sau đó chị Hoài đề nghị Lĩnh mở cửa xuống xe.
Sau khi xuống xe, nghĩ là chiếc xe của công ty xe buýt Hà Tĩnh nên chị Hoài dùng điện thoại chụp ảnh lại xe.
Nhằm phản ảnh đến đường dây nóng của công ty.
Thế vậy Lĩnh và Hiền đã đe dọa và tấn công làm chị Hoài bị thương.
Hiện cơ quan điều tra công an huyện Cẩm Xuyên đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với Phan Văn Lĩnh và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Phạm Thị Thu Hiền về tội cố ý gây thương tích.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng vừa bắt giữ một đối tượng về hành vi cướp giật tài sản.
Đối tượng này từng có một tiền án về tội cướp tài sản, mãn hạn tù chưa lâu, đến nay lại tái phạm.
Trước đó vào tối ngày 22 tháng 3, Lê Minh Phúc, 24 tuổi, trú tại thôn Phương Nam, xã Quế Phú, huyện Quế Sơn, tỉnh Quảng Nam.
Điều khiển xe Exciter lưu thông trên đường Nam Kỳ Khởi Nghĩa hướng về quốc lộ 1A.
Khi đến gần cầu Hòa Phước thuộc địa phận phường Hòa Quý thì phát hiện chị Lê Thị My Huyên, 27 tuổi, đi hướng ngược lại.
Vừa đi vừa nghe điện thoại, Phúc liền bám theo và áp sát xe chị Huyên, giật lấy chiếc điện thoại iPhone rồi tẩu thoát.
Nhận tin báo, công an quận Ngũ Hành Sơn đã khẩn trương vào cuộc truy xét và bắt giữ khi Phúc đang lẩn trốn tại quê nhà.
Vật chứng thu giữ được là một chiếc điện thoại iPhone 6 được bọc bằng túi ni lông giấu trong vườn nhà.
Một đối tượng có hành vi mua bán trái phép ma túy tổng hợp dạng đá vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Thái Nguyên bắt quả tang.
Vào khoảng 15 h ngày 22 tháng 3, tổ công tác của Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thái Nguyên.
Đang làm nhiệm vụ tại khu vực tổ 29 phường Phú Xá, thành phố Thái Nguyên, phát hiện bắt quả tang Phù Huy Sở, sinh năm 1965.
Trú tại tổ 3 phường Trung Thành, thành phố Thái Nguyên, đang mua bán trái phép 214,79 gram ma túy đá.
Khám xét nơi ở của đối tượng, lực lượng công an thu giữ thêm 0,77 gram ma túy đá, tổng số ma túy bị thu giữ là 215,56 gram.
Còn tại tỉnh Hậu Giang, vào chiều qua, Công an huyện Vị Thủy đã bắt quả tang một vụ đánh bài ăn thua bằng tiền.
Ở ấp 3 xã Vĩnh Trung, huyện Vị Thủy, tạm giữ gần 50 triệu đồng.
Khi lực lượng công an ập vào, tại hiện trường có 10 đối tượng không kịp chạy thoát.
Tăng vật tạm giữ gồm hơn 48 triệu đồng, 7 điện thoại di động, 9 bộ bài cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Tối qua, một căn nhà hai tầng trên đường Lê Hoàn, thành phố Thanh Hóa đã bất ngờ đổ sập. Nguyên nhân được cho là do nhà bên cạnh đào móng khoan cọc nhồi.
Theo người dân, sau tiếng rung lắc mạnh, căn nhà 2 tầng số 200.
83 sập dần từng mảng tường lớn. Các ngôi nhà bên cạnh cũng xuất hiện nhiều vết nứt lớn.
Tiềm ẩn nguy cơ bị đổ sập. Nguyên nhân bước đầu được xác định là do chủ ngôi nhà số 281 phá nhà cũ.
Thuê đào móng, khoan cọc nhồi để làm nhà mới, làm ảnh hưởng đến kết cấu của các công trình bên cạnh.
Vụ việc không gây thiệt hại về người.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, sau 3 năm với 5 lần gia hạn tiến độ.
Dự án nâng cấp mở rộng quốc lộ 1A đoạn qua địa phận hai huyện Bình Sơn và Sơn Tịnh của tỉnh Quảng Ngãi.
Vẫn còn ngổn ngang và kéo theo đó là hàng loạt các vụ tai nạn giao thông làm chết nhiều người.
Hơn bao giờ hết, đoạn đường này đang là nỗi lo lắng của người dân mỗi khi đi qua đây.
Vụ tai nạn xảy ra vào tối ngày 21 tháng 3 trên cầu Ô Sông thuộc thôn Long Hội, xã Bình Long.
Huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi là một sinh viên Huỳnh Công Trường, 24 tuổi.
Ở huyện Mộ Đức tử vong đã gây đau xót cho người dân địa phương.
Cầu Ô Sông là điểm đen tai nạn giao thông, có nhiều người tử vong do xe cán tại đây.
Ngoài bất cập đường đang thi công mở rộng, cầu Ô Sông đang cấu tạo thành điểm thắt cổ chai.

duy trường từ bình sơn đã hoàn thành nguy hiểm được vi operates tại bức aqua ô stufforns t gathering b effectivement hết là thuận chỉ từ quân des
tuyến qua đường một a được gọi bởi thuận chỉnh nhiên trịselves và hệ thống phổ công nghệ hòa an ngoại truyền thống phú động quốc

Mong muốn dự án nâng cấp mở rộng tuyến quốc lộ 1A đi qua địa bàn Quảng Ngãi sớm khẩn trương hoàn thành, cầu Ô Sông không còn cảnh bó hẹp, thắt cổ chai như bây giờ.
Qua đó góp phần xóa điểm đen tai nạn giao thông tại đây, người dân qua đây không còn lo lắng.
Một cụ ông 72 tuổi đã tử vong do ngạt khói trong một vụ cháy xảy ra vào tối qua tại một cửa hàng bán giày dép ở Phú Xuyên, Hà Nội.
Thông tin chi tiết vụ việc sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Sáng nay ngày 25 tháng 3.
Huyện Phú Xuyên, Hà Nội cho biết, cơ quan đang điều tra nguyên nhân vụ cháy ngôi nhà 5 tầng tại thị trấn Phú Xuyên khiến một người thiệt mạng xảy ra vào tối ngày 24 tháng 3.
Theo thông tin ban đầu, vụ cháy xảy ra vào khoảng 18 h 30 phút tối qua tại ngôi nhà 5 tầng được sử dụng bán hàng giày dép ở tiểu khu Phú Mỹ, thị trấn Phú Xuyên, huyện Phú Xuyên, Hà Nội.
Lực lượng chức năng đã giải cứu được 6 người, nhưng một cụ già 72 tuổi đã tử vong sau đó do ngạt khói.
Sau nhiều giờ nỗ lực, đến rạng sáng nay, vụ cháy tại công ty Minh Trương nằm trên đường Bùi Văn Thủ, huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh mới được cảnh sát khống chế và dập tắt.
Không xảy ra thương vong về người, song khoảng 1.000 m2 nhà xưởng chứa nhiều nguyên vật liệu, máy móc và phương tiện đã bị thiêu rụi.
Trước đó vào lúc hơn 20 giờ tối qua ngày 24 tháng 3, lửa bất ngờ bùng phát tại kho chứa dầu ngành sơn của công ty Minh Trương.
Hàng chục hộ dân lân cận phải di tản ra khu vực an toàn khi ngọn lửa bốc cao, bao trùm cả khu vực.
10 đơn vị của cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Hồ Chí Minh với gần 200 cán bộ chiến sĩ được huy động tới ứng cứu tài sản của doanh nghiệp và bảo vệ khu dân cư.
Hiện các đơn vị liên quan đang phong tỏa hiện trường để tiến hành điều tra nguyên nhân vụ cháy.